Nhiều hộ dân xã Liên Mạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã tích cực chuyển đổi diện tích đất lúa, đất trồng vải, hiệu quả kinh tế không cao sang trồng ổi.
Nhờ vậy đã giúp nông dân nơi đây vươn lên thoát nghèo.
Diện tích vườn của gia đình ông Nguyễn Đức Nam ở thôn Mạc Thủ, xã Liên Mạc trước kia được cải tạo để trồng vải.
Những năm qua thu nhập từ cây vải rất bấp bênh, hiệu quả kinh tế không cao, ông mạnh dạn phá bỏ vườn vải để trồng ổi.
Do cây ổi phù hợp với thổ nhưỡng đất đai của địa phương, năng suất cao nên đã giúp gia đình ông có thu nhập ổn định hơn hẳn việc trồng vải và cây lúa trước đây.
Với 1,8 mẫu ruộng, năm 2015, gia đình ông Nam thu gần 20 tấn ổi, trừ chi phí thu lãi gần 150 triệu đồng.
Để nâng cao hiệu quả sử dụng đất, xã Liên Mạc đã vận động nhân dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, chuyển đổi thời vụ.
Một trong những loại cây mang lại hiệu quả cao cho người dân ở đây phải kể đến cây ổi.
Đây là loại cây trồng phù hợp và thích nghi với đồng đất địa phương.
Cho đến nay, diện tích trồng ổi của xã đã đạt 480 hectare.
Tổng sản lượng ổi quả năm 2015 đạt 10.000 tấn, mang lại nguồn thu hơn 80 tỷ đồng.
Đối với xã Liên Mạc nói riêng ấy thì việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng ấy thì chú trọng vào cái việc là phát triển trồng cây ổi.
Và đặc biệt là từ năm 1999 thì diện tích ổi của xã Liên Mạc đã được mở rộng.
Và cho đến năm 2015 ấy thì toàn xã là có 480 ha, 480,19 ha diện tích ổi.
Và cái sản lượng bình quân thì cho thu ước đạt là 21,6 tấn trên một ha.
Và giá bình quân thì 8.000 cho thu hoạch là 173 triệu trên đồng trên hecta.
Và đối với năm 2016 này thì.
Để thực hiện cái việc là tiêu thụ ổi của xã Liên Mạc ấy, thì chúng tôi cũng đã có cái chương trình là sản xuất ổi sạch theo cái quy trình VietGAP.
Hiệu quả từ việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng ở xã Liên Mạc trong thời gian vừa qua đã khẳng định hướng đi đúng của xã.
Trong đó, cây ổi đã góp phần tích cực vào ổn định kinh tế xã hội của địa phương.
Thu nhập bình quân đầu người trong xã năm 2015 đã đạt 30 triệu đồng.
Nhiều hộ dân đã vươn lên thoát nghèo nhờ cây ổi.